Nếu sáng tác là một công việc ẩn chứa nhiều bí ẩn và mang nặng dấu ấn cá nhân.
Thì nghề biên tập được ví như người gác cửa thầm lặng trước khi những tác phẩm ra mắt độc giả.
Ngày ngày những biên tập viên vẫn lặng lẽ đọc, duyệt để đưa các tác phẩm chất lượng đến với độc giả.
Thấu hiểu điều đó, nhà văn Uông Triều đã cho ra mắt bạn đọc tiểu thuyết cô độc mang tên Cuộc hành hương của chữ.
Cuốn tiểu thuyết Cô độc của nhà văn Uông Triều mang tên Cuộc hành hương của chữ, viết về nghề biên tập sách.
Bản thân tác giả là người biên tập sách tại tạp chí Văn nghệ Quân đội nên có sự gần gũi với công việc biên tập.
Từ những vui buồn, trăn trở, kiếm tìm những bản thảo vĩ đại.
Bối cảnh chính của câu chuyện trong tiểu thuyết lấy cảm hứng từ công việc, căn phòng làm việc và chính những người mà anh yêu quý.
Nhân vật trong tác phẩm rất đam mê với nghề nghiệp, thậm chí sẵn sàng trả giá để được làm công việc mình yêu.
Cuốn tiểu thuyết như lời cảnh tỉnh đến với những ai đang sống trong thời đại 4.0 với những thiết bị hiện đại thì con người ta càng cảm thấy xa cách, càng cô độc.